Khi bị ngưng thi công trong 7 năm qua.
Cầu Phước Lộc nối hai xã Phước Kiểng và Phước Lộc, huyện Nhà Bè, được khởi công vào tháng 6 năm 2000.
Nhưng do vướng mặt bằng nên đã ngừng thi công từ tháng 7 năm 2013.
Việc xây cầu bị kéo dài ảnh hưởng rất lớn tới đời sống của người dân và giao thông đi lại trên địa bàn huyện Nhà Bè.
Phải đến tháng 6 năm 2020, dự án mới được khởi công trở lại sau khi mặt bằng được bàn giao.
Hiện công trình đã hoàn thành 90% khối lượng.
Được hợp long và dự kiến thông xe vào tháng 2 năm 2021.
Khi đưa vào sử dụng sẽ góp phần kết nối giao thông khu 5 thành phố Hồ Chí Minh và giữa thành phố với tỉnh Long An.
Thưa quý vị, mới đây trên mạng xã hội có lan truyền một clip về việc nhiều xe ô tô cùng nhau đi chậm lại trên cầu Rồng tại thành phố Đà Nẵng.
Để giúp đỡ những người điều khiển xe máy có thể qua cầu an toàn trong điều kiện thời tiết khó khăn, mưa to và gió giật mạnh.
Đây có lẽ cũng là những hình ảnh rất đẹp và nhân văn, thể hiện được phần nào văn hóa cũng như là tinh thần tương trợ của một bộ phận không nhỏ những người dân khi tham gia giao thông trong những hoàn cảnh khó khăn.
Do gió to và giật mạnh nên người điều khiển xe máy rất khó khăn khi di chuyển.
Thấy những người đi xe máy rất vất vả, nhiều người điều khiển ô tô đã chủ động đi chậm lại, che chắn gió lớn thổi từ hướng biển vào, giúp cho người đi xe máy qua cầu một cách an toàn.
Mưa lũ đang gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến cuộc sống của bà con.
Nhiều tỉnh miền Trung, những hình ảnh rất đẹp và nhân văn như thế này mong rằng sẽ còn xuất hiện nhiều hơn nữa.
Sáng ngày 12 tháng 10, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng thành phố Đà Nẵng cho biết sẽ tiến hành cứu hộ tàu Đông Bắc 22 bị mắc cạn tại Vịnh Đà Nẵng trong 2 ngày qua.
Ngày 7 tháng 10, tàu Đông Bắc 22 khi đang đi từ tỉnh Quảng Ninh đến tỉnh Bình Thuận qua vùng biển Đà Nẵng thì bị ảnh hưởng bởi bão số.
6, tàu bị hỏng lái phải thả trôi.
Và đến sáng ngày 8 tháng 10 thì bị mắc cạn.
Tại Vịnh Liên Chiểu. Ngay sau khi nhận được tin báo, Bộ đội Biên phòng Đà Nẵng đã cử lực lượng theo dõi, xác định tình trạng sức khỏe 15 thuyền viên vẫn ổn định, tàu không bị tràn dầu, hàng hóa vẫn an toàn.
Tàu Đông Bắc 22 có trọng tải hơn 22.000 tấn, thuộc công ty cổ phần tàu thủy Đông Bắc.
Trên tàu có tổng số 15 thuyền viên do ông Nguyễn Minh Tùng làm thuyền trưởng.
Tàu đang vận tải hơn 21.200 tấn than cám để bán cho công ty nhiệt điện ở tỉnh Bình Thuận.